Khi thấy lực lượng công an, nam thanh niên đã dùng gậy tấn công nhưng đã bị khống chế.
Vụ việc xảy ra tại khu vực phường 12 quận 11 tp hcm.
Công an quận 11 cho biết đã lấy lời khai của nam thanh niên tên Phồng Kim Hiếu, 34 tuổi.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào trưa ngày 13 tháng 11, khi nhận được tin báo của quần chúng về việc có một thanh niên.
Biểu hiện bất thường ném đá vào nhà người dân nên công an phường 12 quận 11 đã cử lực lượng xuống xác minh.
Khi hai cán bộ công an xuống hiện trường yêu cầu Hiếu hợp tác về trụ sở công an để làm việc.
Thì Hiếu đã cầm một cây gậy tấn công lực lượng.
Một đồng chí công an đã nhanh chóng khống chế được Hiếu đưa về trụ sở.
Cán bộ bị tấn công chỉ bị xây sát nhẹ và diễn biến của vụ việc được một người đi đường.
Quay clip lại và đăng tải lên mạng xã hội.
Hai đối tượng đang vận chuyển ma túy tại khu vực đường quốc lộ 9 thuộc địa phận xã Đắc Rông.
Huyện Đắk Rông đã bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị phát hiện bắt giữ, thu giữ.
Phát hiện nghi vấn kiểm tra xe ô tô do Nguyễn Đình Hưng điều khiển, tổ công tác phát hiện.
Tại ghế trước của người khách mang tên Phan Văn Trường, chú huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Có một bọc ni lông có chứa nhiều gói màu vàng nghi là ma túy có trọng lượng khoảng 10 kg.
Nên đã tiến hành khống chế đối tượng.
Bước đầu Trường khai nhận vận chuyển thuê số ma túy này cho một người khác với tiền công là 7 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Công an tỉnh Bắc Kạn vừa phát hiện bắt quả tang đối tượng Đỗ Xuân Vĩnh.
Chú xã Nông Hạ, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Cạn đang tàng trữ pháo trái phép.
Tại nhà của đối tượng ở địa chỉ bản Tết, xã Nông Hạ, lực lượng chức năng thu giữ 5 hộp pháo có trọng lượng 7 kg.
Tại cơ quan công an, Vĩnh đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Cạn đang tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
10 kg ma túy đá là vật chứng vừa được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị.
Và các lực lượng phối hợp thu giữ tại km số 44 + 200 quốc lộ 9 thuộc địa phận xã Đắc Rông, huyện Đắc Rông, tỉnh Quảng Trị.
Vào khoảng 4 giờ ngày 12 tháng 1, tổ tuần tra phát hiện xe ô tô do Nguyễn Đình Hưng điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện tại ghế trước của người khách là Phan Văn Trường có một bọc ni lông chứa nhiều gói màu vàng.
Nghi là ma túy đá với trọng lượng khoảng 10 kg nên đã tiến hành khống chế đối tượng.
Bước đầu Trường khai nhận vận chuyển thuê số ma túy này cho một người khác với tiền công là 7 triệu đồng.
Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Triệt phá thành công vụ án sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Hoàng Huy, chú tại huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội, là đối tượng thiết lập sàn giao dịch số MKC.
Huy là lập trình viên đã thiết lập sàn giao dịch tiền ảo marketpa09.com, phát hành đồng tiền ảo MKC rồi bán, bàn giao cho đối tượng khác quản trị điều hành.
Huy khai nhận thiết lập sàn giao dịch theo yêu cầu của đối tượng quản trị, điều hành có nguồn gốc từ Anh, có giấy phép hoạt động.
Đồng thời tạo chu kỳ 15 ngày tăng giá để thu hút lôi kéo nhà đầu tư.
Khi nhà đầu tư mua đồng tiền ảo này, toàn bộ số tiền đầu tư sẽ bị khóa và không rút ra được.
Cơ quan công an xác định từ tháng 4 đến tháng 6 năm hai nghìn hai mươi.
Hai mươi một, sàn đã thu hút hơn 2 nhà đầu tư với số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Ngoài ra, Huy còn thiết lập 8 sản giao dịch tiền ảo bán cho các đối tượng khác điều hành để chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư.
Có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Trần Thị Hồng Giang, trú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Từ đầu năm 2021, Giang tự rêu rao có khả năng soi xử lý việc phần âm và tiếp cận một phụ nữ trú tại thành phố Vinh.
Rồi đưa ra nhiều thông tin thất thiệt về số mệnh và cần phải giải hạn.
Từ tháng 3 đến tháng 6 năm 2021, Giang đã 50 lần yêu cầu nạn nhân chuyển tiền, chiếm đoạt tổng số tiền hơn 7,1 tỷ đồng.
Lợi dụng tâm lý muốn kiếm tiền nhanh của nhiều người trong thời điểm cuối năm.
Các hoạt động lừa đảo núp bóng tuyển cộng tác viên bán hàng, cộng tác viên đăng bài online lại nở rộ.
Đối tượng bị nhắm tới là những người đang gặp hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Phóng sự sau được nhóm phóng viên thực hiện tại.
Tỉnh Quảng Ngãi. Em Trần Thị Lan, 21 tuổi, ở thành phố Quảng Ngãi, là sinh viên năm cuối của một trường đại học ở thành phố Hồ Chí Minh.
Do dịch bệnh, em Trần Thị Lan sống ở quê nhiều tháng qua.
Do hoàn cảnh khó khăn, cần công việc làm trang trải gia đình, Trần Thị Lan đã lên mạng tìm việc làm qua mạng. Kêu em ăn bằng thuốc độc.
Từ đây em bị sập bẫy lừa từ trang Facebook công việc tại nhà.

Nhau, nạn nhân bị nhắm tới là những người có thu nhập thấp, phụ nữ hay sinh viên có hoàn cảnh khó khăn, muốn kiếm thêm tiền trang trải.
Để tìm con mồi, các đối tượng đăng bài, chạy quảng cáo trên các nền tảng mạng xã hội.
Mỗi một đơn hàng thanh toán sẽ được hưởng chênh lệch.
Nhiều nạn nhân bị mờ mắt trước cách kiếm tiền dễ dàng nên đi vay mượn, xoay sở lấy vốn thanh toán cho các đơn số tiền lớn để hưởng hoa hồng.
nạn nhân bị nhắm tới là những người có thu nhập thấp phụ nữ hay sinh viên có hoàn cảnh khó khăn muốn kiếm thêm tiền trang trải
Trước thủ đoạn lừa đảo mới này, khi làm cộng tác viên cho các công ty, doanh nghiệp, đơn vị cung ứng hàng hóa, dịch vụ.
Người dân cần kiểm tra rõ các thông tin về hàng hóa và đơn vị cung cấp thông qua nhiều nguồn khác nhau để kiểm chứng tính chính xác.
Khi phát hiện ra trường hợp lừa đảo, cần báo ngay cho cơ quan công an để ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Một vụ cướp táo tợn vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Nạn nhân đang thắp hương tại nghĩa trang thì đã bị một nam giới bịt mặt dùng hung khí khống chế để cướp tài sản.
Sau một ngày vào cuộc điều tra, công an thành phố Bảo Lộc đã bắt được đối tượng gây án.
Đối tượng gây ra vụ cướp là Nguyễn Duy Lập đã dùng thanh sắt nhọn dí vào cổ khống chế nạn nhân, cướp túi xách rồi tẩu thoát.
Lập bị bắt khi đang lẩn trốn tại một trại cai nghiện ở huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Theo lời khai, sau khi cướp được túi xách, Lập lấy 16,2 triệu đồng cùng hai điện thoại di động, bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Công an thành phố Bảo Lộc đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lập về tội cướp giật tài sản.
Trong khi đó, Công an huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bị can Lương Văn Thuật, trú tại huyện Buôn Đôn về hành vi hiếp dâm trẻ em.
Nhận tin tố giác đối tượng xâm hại bé gái mới hơn 8 tuổi, công an xã Guokiane và công an huyện Buôn Đôn.
Đã phối hợp khẩn trương xác minh điều tra. Qua làm việc, Thuật khai nhận vào chiều ngày 3 tháng 1 năm 2022.
Khi bé gái hàng xóm sang nhà chơi, thú tính nổi lên, hắn đã dụ dỗ rồi thực hiện hành vi giao cấu với cháu bé.